Quốc hội đã thảo luận về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau chung quanh quy định về hoạt động kiểm toán nhà nước trong đầu tư theo phương thức PPP.
Qua thảo luận, nhiều ý kiến cho rằng dự án PPP bản chất là đầu tư công, nên kiểm toán nhà nước phải kiểm toán toàn bộ dự án PPP, kể cả phần đầu tư từ nguồn vốn tư nhân.
Tuy nhiên, một số ý kiến khác cho rằng bản chất dự án PPP là nhằm mục tiêu công nhưng có sự kết hợp công tư trong đầu tư vốn.
Vì vậy, việc áp dụng kiểm toán không thể áp dụng kiểm toán công toàn bộ, cũng không thể áp dụng kiểm toán tư toàn bộ, chỉ nên kiểm toán ở một số nội dung phù hợp.
Cơ chế, chính sách, pháp luật vừa phải bảo đảm chất lượng dịch vụ công, nhưng đồng thời phải tạo điều kiện thu hút, huy động tối đa nguồn vốn từ khu vực tư nhân đầu tư vào các dự án PPP. Và hợp tác công tư ở đây bằng tư thực hiện tư bằng giá trị công trình như là hợp đồng BT hay là bằng. Tôi xin chủ